Thưa quý vị, lựa chọn giới tính trước khi sinh là nguyên nhân trực tiếp của hiện tượng mất cân bằng giới tính khi sinh.
Do vậy, hiện nay tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh ở Việt Nam đang ngày càng trở nên trầm trọng hơn.
Vâng, và thực tế này đã cho thấy là những cảnh báo về hệ lụy của sự mất cân bằng giới tính khi sinh.
Và sự quyết liệt thực hiện các chính sách nhằm xóa bỏ sự can thiệp có chủ đích trong lựa chọn giới tính.
Khi mang thai ở Việt Nam trong thời gian qua vẫn chưa đem lại hiệu quả.
Và tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh theo đó chưa được khắc phục, thậm chí là càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Theo số liệu mới nhất của Tổng cục Thống kê, năm 2022, tỷ số mất cân bằng giới tính khi sinh ở nước ta.
Là 112,1 trẻ trai trên 100 trẻ gái, tương đương 2 năm trước đó.
Hiện 6 vùng kinh tế xã hội trong cả nước, đặc biệt tại đồng bằng sông Hồng và vùng miền núi Trung du phía Bắc.
Tỷ lệ mất cân bằng giới tính khi sinh khá nghiêm trọng.
Cả nước có 21 tỉnh, thành phố có tỷ lệ giới tính khi sinh cao hơn mức trung bình cả nước.
Một số địa phương có tỷ số này cao như Sơn La 117, Nghệ An 116,6, Hà Nội 112. Việt Nam sẽ dư thừa 1,5 triệu đàn ông vào năm 2034 và sẽ tăng lên 2,5 triệu vào 25 năm sau đó. Vâng, thưa quý vị.
việt nam sẽ dư thừa một năm triệu đàn ông vào năm hai nghìn ba mươi bốn và sẽ tăng lên hai năm triệu vào hai mươi năm năm sau đó